Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 15 tỷ đồng, cặp vợ chồng Nguyễn Phước Hùng và Hoàng Thị Hồng Nhạn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Theo điều tra, vợ Hồng, Nhạn và Hùng có quan hệ thân thiết với một người phụ nữ trú tại quận Liên Triểu. Vì tin lời của Nhạn và Hùng mà vợ chồng người phụ nữ trên đã cho Nhạn và Hùng mượn tổng cộng hơn 15 tỷ đồng.
Tuy nhiên sau đó vợ chồng người bị hại không thấy trả lại tiền nên đã trình báo cơ quan công an.
Chỉ trong chưa đầy 20 giờ sau khi gây ra vụ cướp giật tài sản, đối tượng Nguyễn Hữu Nhật trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định đã bị lực lượng công an huyện Phù Cát nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Hữu Nhật khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã điều khiển xe máy đi dạo các tuyến đường trên địa bàn.
Khi phát hiện người đi đường, đặc biệt là nữ giới có mang theo tài sản bên người như nữ trang, túi sách thì sẽ tìm cách tiếp cận rồi chọn thời cơ thực hiện hành vi phạm tội.
Được biết Nhật từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù thì tiếp tục phạm tội.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa bắt thành công đối tượng truy nã Châu Ngọc Vinh, trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai sau hơn 14 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn giữa Phạm Văn Trác với Nguyễn Minh Nhật trú tại huyện Xuân Lộc nên tối ngày 21 tháng 3 năm 2009.
Nguyễn Tiến Trí là bạn của Trác đã rủ Châu Ngọc Vinh cùng 8 đối tượng khác đi đánh Nhật gây thương tích 43%.
Sau khi gây án, các đối tượng trong nhóm Trác đều bị bắt, còn Châu Ngọc Vinh đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh ngày hôm qua đã hoàn tất điều tra, đề nghị truy tố Đặng Thị Hàn Ni, nghề nghiệp luật sư, phóng viên.
Và Trần Văn Sĩ, nghề nghiệp luật sư, về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Theo kết luận điều tra, trong thời gian từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, ông Trần Văn Sĩ sử dụng tài khoản YouTube có tên Luật sư Trần Văn Sĩ.
Và bà Đặng Thị Hàn Ni sử dụng tài khoản YouTube và Facebook có tên Nhà báo Hàn Ni và một số đối tượng khác đã đăng bài và tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trên các trang mạng xã hội có nội dung sai sự thật.
Các buổi ghi hình, bài đăng nhằm xúc phạm nhân phẩm, danh dự, uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng.
Chồng của bà Hằng.
Theo kết luận, bà Đặng Thị Hàn Ni đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư, trái quy định của pháp luật, vi phạm điểm D khoản 1 điều 17 Luật An ninh mạng.
Về bị can Trần Văn Sĩ đã đưa nội dung có thông tin sai sự thật, gây hoang mang trong nhân dân, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của công ty cổ phần Đại Nam.
Đưa nội dung bịa đặt sai sự thật, xâm phạm danh dự uy tín nhân phẩm của cá nhân ông Huỳnh Uy Dũng, xúc phạm nghiêm trọng danh dự nhân phẩm uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng.

về bị can trần văn sĩ đã đưa nội dung có thông tin sai sự thật về hoang mang trong nhân dân xúc phạm điểm d khoản một điều mười bảy luật an ninh mạng
Ta chưa từng gặp mặt ở ngoài đời. Xin được cảm ơn chuyên gia với những phân tích vừa rồi. Thưa quý vị, người mua nhà mua xe được vay ngân hàng này để trả nợ cho ngân hàng khác. Đây là một trong những nội dung của thông tư 06 vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành. Thông tin chi tiết về chính sách đáng chú ý này, quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Thông tư 06 vừa được Ngân hàng Nhà nước ban hành và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 với nhiều điều kiện để khách vay có thể tiếp cận vốn được đổi mới theo hướng thông thoáng, dễ dàng hơn.
Đáng chú ý, Thông tư 06 đã bổ sung quy định tổ chức tín dụng được xem xét quyết định cho khách hàng vay để trả nợ khoản vay tại tổ chức tín dụng.
Khác với mục đích vay phục vụ nhu cầu đời sống. Cụ thể, ngân hàng được xem xét quyết định cho khách hàng vay để trả nợ khoản vay tại ngân hàng khác với mục đích vay phục vụ nhu cầu đời sống như mua nhà, mua ô tô.
Theo quy định hiện hành, khách hàng chỉ được vay để trả nợ khoản vay tại nhà băng khác đối với khoản vay phục vụ sản xuất kinh doanh, không áp dụng đối với khoản vay phục vụ nhu cầu đời sống.
Hiện đã hết thời gian để thí sinh tự do tạo tài khoản đăng ký tuyển sinh trên hệ thống.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục Đào tạo nhận được phản ánh nhiều thí sinh tự do không đăng ký được nguyện vọng xét tuyển vì chưa tạo tài khoản.
Để tạo điều kiện tốt nhất cho những thí sinh này, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ mở lại hệ thống đăng ký.
Theo đó, từ 9 giờ ngày 26 tháng 7 đến 17 giờ ngày 28 tháng 7 năm 2023, thí sinh tự do không đăng ký được nguyện vọng xét tuyển đến các điểm tiếp nhận để mở tài khoản đăng ký.
Lãnh đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa cho biết.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách vào dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, ngành đường sắt sẽ mở bán vé tàu trên tuyến đường sắt.
Nhất và các mác tàu địa phương. Hành khách mua vé khứ hồi sẽ được giảm 5% giá vé lượt về cho hành khách mua vé lẻ và giảm 7% giá vé lượt về cho đoàn tập thể từ 20 người trở lên.
Ngoài ra, trong dịp này sẽ áp dụng giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội, thương binh, người khuyết tật, người cao tuổi, trẻ em, sinh viên, đoàn viên công đoàn.
hành khách mua vé khứ hội sẽ được giảm năm giá vé lượt về cho hành khách mua vé lẻ và giảm bảy giá vé lượt về cho đoàn tập thể từ hai mươi người trở lên